Mâu thuẫn với nhau trong cuộc nhậu, anh trai cầm dao đâm khiến người em ruột tử vong sau đó.
Ngày hôm nay thì công an tỉnh Con Tum đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp.
Tạm giữ hình sự đối với đối tượng A Bên trú tại thôn 2 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy.
Vì đã gây ra cái chết cho em trai ruột của mình.
Ngày 31 tháng 3 năm 2023, A Bên uống rượu cùng với một số người cùng thôn tại nhà của mình.
Trong cuộc nhậu thì giữa A Bên và A Bai là em ruột của A Bên xảy ra mâu thuẫn.
A Bên đã lấy con dao phóng trúng vào vùng ngực trái làm A Ban tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự đối tượng A Bên để điều tra theo quy định của pháp luật.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng là Võ Thành Phước, Trần Quốc Huy và Võ Văn Cảnh cùng chú tại huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 30 tháng 3.
Sau khi uống rượu, Võ Thành Phước thách thức với một thanh niên qua mạng xã hội.
Võ Thành Phước cùng với Trần Quốc Huy, Võ Văn Cảnh và gần chục đối tượng khác mang theo dao tự chế và bom xăng.
Điều khiển xe mô tô đi tìm người thanh niên để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến trước một quán cà phê trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, gặp một nhóm thanh niên vừa bước ra khỏi quán nước.
Thì nhóm của Võ Thành Phước đã dùng bom xăng ném vào nhóm của thanh niên.
Thì ngay lập tức bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bắt tạm giam cả 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trong đó thì đối tượng nhỏ nhất sinh năm 2007, lớn nhất sinh năm 2005 đã ra đầu thú.
Điều đáng nói là 2 trên 5 đối tượng từng có tiền án về tội gây rối, gây thương tích.
Và một đối tượng đang có quyết định truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ.
Nên vào các ngày 18 và ngày 21 tháng 3, bọn chúng đã rủ nhau tìm những người phụ nữ đi một mình.
Trên các tuyến đường vắng để cướp. Khi thấy con mồi.
Bọn chúng dùng xe áp sát vào nạn nhân ngã xuống đường rồi dùng dao khống chế lấy tiền của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc tại huyện Long Điền, năm đối tượng nói trên cũng đã thừa nhận là thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản.
Của một phụ nữ vào sáng ngày 24 tháng 3 tại đường Hương Lộ 2, xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được của các nạn nhân.
Bọn chúng đã chia nhau tiêu xài hết.
Cơ quan công an vừa đưa ra cảnh báo về phương thức thủ đoạn lừa đảo mới.
Liên quan đến việc mời gọi người tham gia vào làm thành viên dịch vụ hẹn hò online qua mạng xã hội.
Theo đó thì các đối tượng tạo ra các bài quảng cáo mời gọi người tham gia làm thành viên dịch vụ hẹn hò online.
Qua ứng dụng mạng xã hội Telegram.
Người tham gia được cung cấp đường link để truy cập thực hiện việc đăng ký tài khoản.
Và nộp lệ phí vào các tài khoản ngân hàng chỉ định để hoàn thành nhiệm vụ nhận hoa hồng.
Tuy nhiên, khi người tham gia chuyển tiền thì các đối tượng thông báo lỗi và đưa ra nhiều lý do.
Để dụ người tham gia nộp tiền thêm nhiều lần nữa với giá trị ngày càng cao để chiếm đoạt.
Lực lượng công an khuyên cáo người dân cần cảnh giác với loại tội phạm này.
Đồng thời, người dân phải báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất khi gặp các trường hợp như trên.
Để cơ quan chức năng có biện pháp xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiêu trò mua hàng trả lại tiền không còn mới.
Thế nhưng với thủ đoạn tinh vi, các đối tượng thường hướng tới người cao tuổi để phát giấy mời.
Và hậu quả là các nạn nhân mua phải sản phẩm kém chất lượng, thậm chí là không dùng được.
Trong khi số tiền bỏ ra gấp nhiều lần so với giá trị thực.
Và sau đây là ghi nhận về một số vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.

Lao động nghèo vẫn ngồi hy vọng chờ trả lại hàng, lấy lại tiền.
nhưng những người phụ nữ lao động nghèo vẫn ngồi hy vọng chờ trả lại hàng lấy lại tiền
Nhiều người dân lao động đi chợ được nhận giấy mời đến một nhà hàng ở thành phố Quảng Ngãi.
Dự lễ trải nghiệm sản phẩm.
Và được nhận quà.
Tại đây, nhóm người của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư Việt Anh.
Giới thiệu sản phẩm và bán chai nước mắm, bột ngọt.
Người dân mua hàng thì trả tiền lại.
Nhóm này tiếp tục đưa các sản phẩm có giá trị cao như nồi cơm với giá gần 4 triệu đồng.
Được tặng quà miễn phí lại được mua quà không mất tiền.
Nhiều người sẵn sàng bỏ ra vài triệu đồng để mua.
Thậm chí có người không đủ tiền liền vay mượn mọi người xung quanh để mua hàng.
Nó nói nó thử cho nó trả tiền lại chứ nó không có lại của bà con đâu.
Nếu ai mà có quyết tâm mà mua thì nó trả tiền lại hết.
Nó lừa nhiều lắm á.
Người có 17 triệu, 10 triệu, 5 triệu mấy hết.
Tưởng là cái đó là nó đúng là thị trường nó tốt.
Chứ bây giờ ra họ nó cái đồ nó có cái năm ba chục mà mình mua cứ mấy triệu không thôi, 100 rồi.
Mình tưởng đâu là cái tiền đó là nó đúng như cái đồ đó.
Nó cái nồi điện áp suất đó mà cái trừ tới.
Mấy trăm ngàn mà mình mua tới mấy triệu bạc.
Sau khi lừa nhiều người mua hàng, các đối tượng trên lén bỏ trốn.
Chiều trò mua hàng trả lại tiền dù không còn mới, nhưng nhiều người nhẹ dạ cả tin vẫn sập bẫy.
Nếu trước đây các nhóm này ngang nhiên hoạt động tại các nhà văn hóa thôn xóm.
Thì giờ đây để qua mặt chính quyền địa phương, họ thường thuê các nhà hàng, khách sạn, mượn nhà dân hoặc góc chợ để tổ chức.
Nó đưa cho mình có hũ dầu ở xoa mỗi người mỗi xí có hũ rượu nó.
Rượu nhất mở đâu đầu sao mỗi người mỗi xí cái rồi tự nhiên nó nói sao cũng nghe lấy tiền đưa rồi trần.
Mà trong cái sách vậy coi như không còn đồng bạc hay cái còn thì cũng đưa tiếp.
Khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, không nên đến tham dự và mua hàng theo các chương trình này.
Khi phát hiện các nhóm người, tổ chức có dấu hiệu lừa đảo.
Cần báo ngay chính quyền địa phương và cơ quan chức năng để ngăn chặn và xử lý.
Thưa quý vị, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh đạt 0,7% trong quý 1.
Đây là một con số đáng lo ngại theo nhiều chuyên gia.
Sáng nay ngày 1 tháng 4, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phiên họp để bàn giải pháp quý 2.
Với chủ đề thúc đẩy đầu tư công và đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình trọng điểm.
Để đạt được tăng trưởng tốt trong quý 3 còn lại của năm, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Cần phải áp dụng nhiều giải pháp hữu hiệu, đặc biệt là cải thiện quy trình giải quyết thủ tục hành chính.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã nhận định rằng tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Trong năm 2022 chưa bền vững do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Ông đề nghị các sở ngành đánh giá khách quan và đưa ra giải pháp cho quý 2 và các quý tiếp theo.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cũng cho rằng việc giải quyết thủ tục hành chính là điểm then chốt.
Để tăng tốc độ đầu tư công và giải quyết vướng mắt cho các dự án mới.
Thành phố đã được hưởng vượt thu và đầu tư lại 7.200 tỷ đồng và sẽ phân bổ hết vốn dự phòng trung hạn.
Vào năm 2023 cho các dự án có khả năng chi.
Nếu nghị quyết mới được thông qua, thành phố cần chuẩn bị khả năng thu và các hồ sơ dự án.
Để chi cho gói nâng trần 119.000 tỷ đồng.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh thông tin đã báo cáo lên Thành ủy, Bộ Công an.
Vụ 4 tiếp viên hàng không có hành vi vận chuyển ma túy.
Hiện nay, vụ việc các tiếp viên hàng không có hành vi vận chuyển ma túy được người dân và dư luận quan tâm.
Công an tp hcm đã báo cáo thường trực Thành ủy thành phố, lãnh đạo Bộ Công an và triển khai các biện pháp điều tra.
Các lực lượng thực hiện điều tra trên tinh thần không để lọt tội phạm, không bỏ lọt hành vi.
Khi có kết quả điều tra, Công an tp Hcm sẽ thông báo chính thức. Tội phạm lừa đảo sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm lừa đảo qua mạng xã hội nổi lên thời gian qua là tình trạng chiếm đoạt qua mạng.
Mua bán thông tin cá nhân, mạo danh các thương hiệu lớn để trục lợi.
Nhất là hành vi giả danh giáo viên, nhân viên y tế để lừa phụ huynh học sinh thời gian qua.
Công an tp hcm đã phối hợp lực lượng trinh sát điều tra xử lý.
Thưa quý vị, đến trưa nay ngày 1 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với Công an quận Bình Tân.
Và các đơn vị liên quan phong tỏa khu vực, thực hiện việc khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
S ở lô số 13, đường số 7, khu công nghiệp Tân Tạo mở rộng thuộc phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Theo người dân, việc khám xét được công an thực hiện vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày.
Ghi nhận nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông, công an phường, dân quân, bảo vệ dân phố.
Túc trực, chốt chặn từ xa để đảm bảo cho lực lượng kiểm tra khám xét ở bên trong.
Ở cổng của trung tâm này cũng có lực lượng chức năng chốt chặn.
Bên trong, công an làm việc với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S.
Và các đăng kiểm viên và kiểm tra các hồ sơ giấy tờ liên quan.
Công an phong tỏa vòng ngoài yêu cầu các tài xế đến đăng kiểm không ra vào trung tâm.
Việc quay phim chụp hình bị hạn chế.
Liên quan đến vụ Yang Yongwu, 47 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, ra tay sát hại dã man nữ kế toán.
Xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 3 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Hôm nay, Công an phường Uyên Hưng đang bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường.
Nơi phát hiện chiếc xe bán tải của giám đốc người Trung Quốc sát hại nữ kế toán bỏ lại.
Trong lô cao su sau khi gây án.
Hiện trường nơi phát hiện chiếc xe bán tải là lô cao su địa bàn giáp ranh.
Xã Tân Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên và phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên.
Người này đã lái vào giữa lô cao su vắng người qua lại.
Cách hiện trường nơi xảy ra vụ án mạng khoảng 10 km.
Vào tối ngày 31 tháng 3, người dân trong coi lô cao su phát hiện chiếc xe.
Nên trình báo cơ quan công an.
Hiện nghi phạm cũng đã được di lý từ Gia Lai về tới Bình Dương.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo chuyển toàn bộ hồ sơ về vụ liên quan.
Đến 10 thiết bị hành trình trên một tàu cá cho công an tỉnh.
Để điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Đội thanh tra chuyên ngành thủy sản Sông Đốc thuộc Chi cục Thủy sản Cà Mau.
Phát hiện tàu cá CM 91772 TS đang làm nghề câu mực do Trần Phước Nghiệm.
Sinh năm 1990, ở khóm 2 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Làm thuyền trưởng, đang giấu 10 thiết bị giám sát hành trình của tàu cá khác.
Qua làm việc, thuyền trưởng tàu cá CM 91772 TS khai báo đã nhận 10 thiết bị giám sát hành trình.
Của các tàu cá khác để được trả công bằng hỗ trợ dầu, trong đó có 7 thiết bị.
Đã được lắp cho tàu cá tỉnh Cà Mau và ba thiết bị đã được lắp trên tàu cá tỉnh Kiên Giang.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu tội phạm, các tàu cá gửi thiết bị với mục đích.
Tránh né giám sát của cơ quan chức năng để đánh bắt cá trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các ngành liên quan chuyển toàn bộ hồ sơ.
Cho công an thủ lý để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Mặc dù biết là hành vi vi phạm pháp luật, song vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đang bất chấp.
Sử dụng triệt để mạng xã hội để mua bán, trao đổi công khai các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Phạm Văn Minh.
Sinh năm 2004 và Lâm Tấn Thịnh sinh năm 1995 cùng ngụ tp Hcm.
Để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Công an thu giữ 19 khẩu súng, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ chế tạo súng.
Phạm Văn Minh khai nhận đã đặt mua linh kiện súng trên mạng xã hội.
Sau đó lắp ráp thành súng hoàn chỉnh và bán trên mạng để kiếm lời.
Theo ghi nhận của phóng viên, hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trên mạng internet đang diễn ra hết sức phức tạp, với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, gây bức xúc trong dư luận.
Bên bán lợi dụng việc không cần kê khai tên, địa chỉ, số điện thoại mà vẫn tạo được tài khoản ảo.
Để giới thiệu, hướng dẫn cách chế tạo, rao bán vũ khí.
Trong khi đó, người mua chỉ cần ngồi một chỗ có thể mua bất kỳ sản phẩm nào.
Do đó, việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn. Các đối tượng này lợi dụng cái tính ẩn danh của cái không gian mạng và sử dụng đa dạng các cái phương thức cũng như là dịch vụ trực tuyến để mà trao đổi mua bán, sẽ liên hệ và trao đổi qua các cái số điện thoại đã được chuẩn bị sẵn như là cái sim rác, cái sim ảo của các cái nhà mạng, và cái hình thức chuyển tiền thì cũng rất là đa dạng.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội thường sử dụng dịch vụ giao hàng bằng xe khách.
Hoặc dịch vụ chuyển phát nhanh để vận chuyển vũ khí và các công cụ hỗ trợ khác.
Do sự thiếu kiểm soát của công ty vận chuyển, sự xuất hiện của vũ khí và công cụ hỗ trợ trong xã hội.
Đã gây ra những hậu quả khôn lường như các vụ cướp tài sản manh động, sử dụng súng để uy hiếp nạn nhân.
Hoặc sử dụng vũ khí để thanh toán lẫn nhau giữa các băng nhóm.
Không chỉ súng đạn, các loại hung khí vũ khí nguy hiểm khác như đao kiếm, giáo mát.
Cũng đang được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Và việc mua bán, tàn trữ, sử dụng những vũ khí này là hành vi vi phạm pháp luật.
Trừ những cái loại vũ khí thô sơ là sử dụng cho cái mục đích là trưng bày triển lãm hoặc là đồ gia bảo.
Với những cái trường hợp mà chế tạo, sử dụng, tàng trữ hay là vận chuyển những cái vũ khí thô sơ.
Sẽ bị xử phạt ở mức là từ 10 đến 20 triệu đồng theo quy định tại điều 11 của Nghị định 100.
Và ở trường hợp đã từng bị xử lý vi phạm hành chính về cái hành vi này.
Hoặc là đã bị kết án về những cái tội danh liên quan đến cái việc là tàng trữ sử dụng.
Cái vũ khí thô sơ mà vẫn tiếp tục tái phạm thì sẽ bị xem xét xử lý hình sự.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương trên cả nước.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và toàn dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm, đồng thời triển khai.
Quyết liệt đồng bộ các giải pháp phù hợp với đặc điểm tình hình địa bàn dân cư.
Góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong quần chúng nhân dân về công tác này.
Thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen cũng là nguyên nhân.
Khiến cho hoạt động này có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì với tinh thần quyết liệt triệt xóa tận gốc, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân.
Triệt xóa 6 điểm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân.
Và thành phố Thanh Hóa. Đây là những điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn.
Với tổng số tiền các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an đã thu giữ 77 xe máy, hai xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt.
19 điện thoại di động, hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp như là sổ đỏ, giấy phép lái xe, đăng ký xe ô tô.
Xe máy các loại, hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô và nhiều tài sản, sổ sách tài liệu có liên quan.
Đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp tục xử lý sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm, vào sáng ngày hôm nay Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Ở quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với công an quận Bình Tân và các đơn vị liên quan phong tỏa khu vực.
Thực hiện việc khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S ở lô số 13 đường số 7.
Khu công nghiệp Tân Tạo mở rộng, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Mọi hoạt động đăng kiểm được tạm dừng để phục vụ cho việc khám xét và kiểm tra.
Cũng liên quan đến sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nhiên, chú huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806G để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế vừa ra quyết định tạm giữ hơn 18 mét khối gỗ.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp để xác minh xử lý theo quy định.
Vào khoảng 10 giờ ngày.
Ngày 21 tháng 3, đơn vị này phát hiện một chiếc xe ô tô tải đang vận chuyển 49 hộp lóng gỗ Bình Linh thuộc nhóm 3.
Với tổng khối lượng gần 19 mét khối đang đỗ tại bãi đất trống thuộc thôn Phú Hội, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Chủ gỗ là Lâm Hùng Tú, chú thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, cung cấp một hóa đơn và hồ sơ lâm sản.
Tuy nhiên, qua tra cứu, lực lượng chức năng xác định không tồn tại hóa đơn có thông tin trùng khớp với các thông tin được cung cấp.